Đang phạm tội che giấu tội phạm như ông Nguyễn Kim Trung Thái, bố đẻ của VA tại thành phố Hồ Chí Minh. Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.